Công chuyên án ma túy, bắt hai đối tượng, thu giữ 98 bánh heroin. Vào rạng sáng ngày hôm qua tại xã Nậm Khăn, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên, các lực lượng phối hợp bắt quả tang Vàng A Súa, trú tại huyện Nậm Pồ, vận chuyển trái phép 98 bánh heroin. Đấu tranh mở rộng, ban chuyên án tiếp tục bắt khẩn cấp Sùng A Hòa, sinh năm 1988, trú tại huyện Mường Trà, tỉnh Điện Biên. Các đối tượng khai nhận vận chuyển thuê số ma túy trên với tiền công 300 triệu đồng, đang vận chuyển đi tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin.